Sau hai lần được sửa chữa, cầu vượt thép Thủ Đức thành phố Hồ Chí Minh với số vốn đầu tư hàng trăm tỷ đồng ở cửa ngõ thành phố đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Cầu vượt thép tại ngã tư Thủ Đức trên xa lộ Hà Nội giáp giữa quận 9 và Thủ Đức dài 570 m, mặt cầu rộng 16 m với 4 làn xe có tổng số vốn 277 tỷ đồng, được xây dựng và đưa vào sử dụng từ cuối tháng 1 năm 2000.
Từ khi vừa thông xe 2 tháng cho đến nay, mặt cầu liên tiếp tái diễn tình trạng lún thành rãnh và hiện đang ngày càng xuống cấp nghiêm trọng, đe dọa tính mạng của những người tham gia giao thông xung quanh khu vực này.